Cắp tài sản của mình và giao nộp toàn bộ vật chứng có liên quan. Còn tại tỉnh Bạc Liêu, Công an huyện Hồng Dân cũng vừa ra quyết định tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản đối với Nguyễn Văn Bền, trú tại xã Ninh Thạnh Lợi, huyện Hồng Dân.
Trước đó, ngày 13 tháng 9, phát hiện một chiếc xe máy dựng trên địa bàn xã Ninh Thạnh Lợi không có người trông coi nên đối tượng Bền đã lấy trộm xe rồi tẩu thoát.
Nhận được tin báo, lực lượng công an huyện Hồng Dân tiến hành điều tra xác minh.
Đến sáng ngày 14 tháng 9 thì bắt được đối tượng khi đang bỏ trốn và gây tai nạn giao thông tại xã Vĩnh Thanh, huyện Phước Long.
Vừa qua, tổ công tác của Công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện và bắt giữ một nhóm lâm tặc phá rừng ở xã Cư Giang, huyện Ea Ca, thuộc lâm phần do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Ea Ca quản lý.
Đến nay, sau quá trình mở rộng điều tra, cơ quan điều tra đã phát hiện thêm nhiều khu rừng bị tàn phá rất nghiêm trọng trong một thời gian dài.
Điều đó cho thấy công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp EAK cùng chính quyền, các lực lượng chức năng ở địa phương này đã buông lỏng việc quản lý, bảo vệ rừng.
Kiên trì xác minh, lần theo dấu vết, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Buôn Ma Thuột và đội đặc nhiệm của phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện về bắt quả tang 4 đối tượng đang phá rừng ở thôn 15, xã Cư Yang thuộc lâm phần quản lý của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp EAK.
Đến nay, qua điều tra.
Mở rộng, khám nghiệm hiện trường các khu vực xung quanh thuộc tiểu khu 690 và 692 của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp EK quản lý. Tổ công tác của Công an tỉnh Đắk Lắk còn phát hiện thêm nhiều diện tích rừng bị tàn phá với tính chất rất nghiêm trọng, trải dài qua các thôn 10, 11, 13, 15 của xã Cư Yang, huyện Ea Kar. Được sự chỉ đạo.